Còn tại Anh, mới đây Bộ trưởng Giao thông Vận tải Grant Shapps cho biết.
Nước này dự kiến bỏ các quy định xét nghiệm, cách ly từ ngày 11 tháng 2.
Để giúp đi lại dễ dàng và rẻ hơn.
Chính phủ Anh thông báo sẽ hủy yêu cầu xét nghiệm nCoV bắt buộc với người nhập cảnh.
Tiêm đủ vaccine COVID-19 và ngừng cách ly người chưa tiêm.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Anh Grant Shapps thông tin.
Rõ ràng hoạt động xét nghiệm người nhập cảnh không còn hiệu quả.
Do đó, chúng tôi sẽ bỏ tất cả xét nghiệm với những người đã tiêm vaccine.
Sắp cho biết yêu cầu tự cách ly với người chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Cũng được dỡ bỏ từ ngày 11 tháng 2.
Xong họ phải xét nghiệm PCR trước và sau khi di chuyển.
Đồng thời phải điền đơn khai báo vị trí.
Đây là hệ thống tương xứng, giúp chúng ta tiến gần hơn đến trạng thái bình thường.
Trong khi vẫn duy trì các biện pháp bảo vệ sức khỏe cộng đồng quan trọng, Saab nói.
Anh quy định người đã tiêm vaccine cần.
Xuất trình kết quả xét nghiệm ncov trong vòng 2 ngày trước khi tới nước này.
Những người chưa tiêm phải tự cách ly trong vòng 10 ngày.
Đồng thời phải làm xét nghiệm trước và sau khi di chuyển.
Anh là một trong những quốc gia châu Âu chịu ảnh hưởng nặng nhất từ COVID-19.
Với gần 16 triệu ca nhiễm và gần 154 người chết.
Số ca nhiễm mới mỗi ngày tại Anh gần đây giảm đáng kể.
So với mức kỷ lục hồi cuối tháng 12 năm 2021.
Quyết định bỏ các yêu cầu xét nghiệm và cách ly với người nhập cảnh.
Là một trong những động thái mới nhất trong tiến trình nới lỏng hạn chế sâu rộng.
do chính phủ Thủ tướng Boris Johnson công bố.
Anh tái áp đặt một số quy định phòng chống dịch từ tháng trước.
Trong đó có yêu cầu xét nghiệm ncov bắt buộc và tự cách ly.
Tới khi có kết quả âm tính sau đợt dịch bùng phát biến thể Omicron.
Tuy nhiên, Thủ tướng Johnson nới lỏng các hạn chế liên quan đến hoạt động đi lại.
Hồi đầu tháng 1, cho rằng chúng có tác dụng không đáng kể.
Trong khi làm tăng chi phí.
Thủ tướng Anh tuần trước bãi bỏ gần như toàn bộ hạn chế.
Trong nước sau khi số ca nhiễm giảm.